Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, các cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc các cấp trong tỉnh Tuyên Quang.
Luôn quan tâm chú trọng công tác phát huy vai trò của người có uy tín trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và họ đã thực sự là cầu nối quan trọng của cấp ủy chính quyền các cấp trong tuyên truyền vận động đồng bào nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước ở địa phương.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị ở cơ sở và xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Phát huy vai trò người có uy tín trong xây dựng nông thôn mới. Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Trong những năm qua, các cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc các cấp trong tỉnh luôn quan tâm chú trọng công tác phát huy vai trò của người có uy tín trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và họ đã thực sự là cầu nối quan trọng của cấp ủy chính quyền các cấp trong tuyên truyền, vận động đồng bào, nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước ở địa phương.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị ở cơ sở và xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Tuyên Quang hiện có hơn 1.200 người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Phát huy tinh thần gương mẫu, những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số không chỉ chấp hành tốt các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, mà còn là hạt nhân trong phát triển kinh tế hộ, tấm gương cho con cháu và người dân noi theo.
Đồng thời tích cực tuyên truyền vận động bà con trong thôn thực hiện các phong trào thi đua phát triển kinh tế, nâng cao đời sống, giảm nghèo bền vững.
Xây dựng hạ tầng cơ sở nông thôn, xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Tăng cường tinh thần đoàn kết trong cộng đồng, phối hợp hòa giải các mâu thuẫn, vướng mắc trong nội bộ nhân dân.
Thôn Đèo Tế, xã Hùng Đức, huyện Hàm Yên có 100% số hộ trong thôn là đồng bào dân tộc Dao.
Suốt 30 năm được nhân dân trong thôn bầu là người có uy tín, 20 năm được chi bộ bầu làm bí thư chi bộ.
Ông Trần Ngọc Đăng luôn dành nhiều thời gian để gặp gỡ, tìm hiểu tâm tư.
Nguyện vọng của bà con nhân dân trong thôn. Từ đó cùng cấp ủy chi bộ xây dựng nghị quyết phù hợp với điều kiện của địa phương để đảng viên và nhân dân trong thôn thực hiện.
Nếu như cách đây 5 năm, thôn có tới 70% là hộ nghèo, thì nay đã giảm xuống chỉ còn trên 30%.
Trong thôn nhà nào cũng trồng rừng, trồng lúa, chăn nuôi gia súc gia cầm. Đời sống người dân đã được đổi thay rõ rệt.
Nhiều năm liền, chi bộ thôn Đèo Tế đạt trong sạch vững mạnh tiêu biểu, khu dân cư văn hóa xuất sắc. Trong thôn bây giờ có đường, có nhà văn hóa rồi, có điện rồi, bây giờ thì đời sống thì không vất vả như ngày trước nữa. Đảng và Nhà nước quan tâm giúp đỡ và mỗi một vụ đến thì cán bộ khuyến nông của huyện, của xã về tập huấn cho bà con. Thế cho nên là bà con ở trong đây thì cũng phát triển.
Kinh tế chủ yếu là trồng rừng và chăn nuôi và phát triển cây lúa nước, đời sống của bà con đã được nâng lên rõ rệt.
Trong quá trình vận động quần chúng nhân dân thực hiện nhiệm vụ, bản thân ông Đăng đã rút ra những bài học kinh nghiệm.
Đó là phải tuyên truyền kịp thời chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đến nhân dân.
Mặt khác, phải luôn gần dân, sát dân, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Vừa nói vừa làm thì dân mới tin, mới nghe và làm theo.
Cùng với đó là phải thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở để phát huy khối đại đoàn kết trong nhân dân.
Ông Đăng còn chia sẻ, được bà con tin tưởng, tôi luôn tâm niệm phải là cầu nối đưa chính sách của Đảng, Nhà nước đến với người dân.
Đồng thời phản ánh tâm tư nguyện vọng chính đáng của nhân dân đến với cấp ủy chính quyền địa phương.
Những việc có lợi cho dân thì phải cố gắng làm thật tốt để dân hiểu, dân tin và làm theo.
Bản thân mình cũng phải luôn gương mẫu, tích cực tham gia các phong trào thi đua thì lời nói của mình mới có sức thuyết phục.
Những kết quả đạt được của thôn Đèo Tế trong những năm qua đã góp phần cùng Đảng bộ xã đưa nhanh nghị quyết của Đảng đi vào cuộc sống.
Khai thác được tiềm năng lợi thế, giữ gìn an ninh trật tự, bản sắc văn hóa, phát huy khối đại đoàn kết toàn.
Dân tộc, đưa đời sống của người dân ngày càng phát triển đi lên.
Còn cái công tác vận động quần chúng này thì tôi thì thường cũng kinh nghiệm là lúc nào chủ yếu là tuyên truyền là phần lớn.
Tuyên truyền những các nghị quyết của Đảng về truyền đạt cho nhân dân noi theo.
Quan trọng nhất là cái tuyên truyền, cái gì nếu có lợi cho dân thì tôi tiếp thu về truyền đạt cho dân noi theo.
Mà cái gì có hại cho dân thì tôi hết sức mà tránh.
Giới thiệu cho chúng tôi con đường.
Của thôn vừa mới được bê tông và đưa vào sử dụng gần đây.
Ông Tô Văn Lạo, thôn Hưng Quốc, xã Đội Bình, huyện Yên Sơn, ở cái tuổi xưa nay hiếm, không giấu nổi niềm vui.
Ông Lạo cho biết, trước đây tuyến đường này chật hẹp, lầy lội hay bị sạt lở vào mùa mưa.
Nên việc đi lại của người dân và các cháu học sinh rất khó khăn. Sản phẩm làm ra bán không được giá.
Ông đã chủ động phối hợp cùng với các tổ chức đoàn thể trong thôn.
Tuyên truyền vận động bà con nhân dân đóng góp ngày công lao động.
vật liệu cát sỏi để làm đường bê tông và đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của nhân dân.
Chỉ sau một thời gian ngắn, tuyến đường bê tông dài gần 400 mét nối từ thôn Hưng Quốc.
Xã Đội Bình, huyện Yên Sơn với thôn 7, xã Vân Du, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đã được hoàn thành.
Bà con vui mừng phấn khởi vì đây là điều kiện thuận lợi để đẩy mạnh phát triển sản xuất hàng hóa.
Góp phần xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Và đến nay, các tuyến đường trong thôn cũng đã được bê tông hóa.
Có được kết quả này là do thôn Hưng Quốc, xã Đội Bình đã phát huy tốt quy chế dân chủ ở cơ sở.
Trong đó, vai trò của người có uy tín như ông Tô Văn Lạo đã được thể hiện rõ nét.
Trong việc tuyên truyền vận động nhân dân tích cực hưởng ứng tham gia.
Cùng với vận động bà con nhân dân trong thôn xây dựng hạ tầng cơ sở.
Ông Lạo còn tích cực phát huy vai trò uy tín của mình trong việc vận động nhân dân.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, đưa các giống lúa lai.
Ngô lai vào sản xuất, giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc, an ninh trật tự ở địa bàn dân cư.
Tham gia hòa giải mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, được mọi người trong thôn yêu mến, quý trọng.
Cũng vận động tất cả bà con trong thôn là cùng nhau là cấy lúa lai này.
Rồi ngô lai này, làm đường bê tông rồi mương này.
Mỗi một năm tôi mở một lớp là truyền chữ viết, truyền học.
Cho tất cả con cháu ở trong thôn.
Ông Trần Ngọc Đăng, ông Tô Văn Lạo chỉ là một trong số rất nhiều tấm gương tiêu biểu.
Người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh Tuyên Quang.
Nhờ một phần đóng góp của những người có uy tín trong cộng đồng.
Đến nay, hầu hết bà con người dân tộc thiểu số trong tỉnh.
Đã biết sử dụng các loại giống có năng suất cao vào sản xuất.
Từ đó nâng cao thu nhập, góp phần giảm nghèo bền vững.
Họ đã thể hiện rõ.
Vai trò trách nhiệm của mình đối với cộng đồng và xã hội.
Thực sự là chỗ dựa quan trọng của các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận.
Tích cực tham gia xây dựng, củng cố hệ thống chính trị.
Đi đầu trong các phong trào giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các khu dân cư.
Các phong trào bê tông hóa đường giao thông nông thôn, giao thông nội đồng.
Kiên cố hóa kênh mương bằng cấu kiện bê tông đúc sẵn.
Xây dựng nhà văn hóa thôn bản tổ nhân dân cũng đã được đông đảo.
Các tầng lớp nhân dân tích cực hưởng ứng tham gia bằng những việc làm cụ thể.
Như hiến đất, đóng góp ngày công, vật liệu xây dựng.
Phong trào chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất đã mang lại giá trị kinh tế cao.
Trên đơn vị canh tác.
Nhiều khu dân cư đã trở thành điểm sáng về phát triển nông lâm nghiệp và thủy sản.
Mình là những người uy tín là phải đi đầu trong mọi lĩnh vực.
Trước đó thì cách tuyên truyền thì nắm chắc về những cái khoa học mà có thể mình học được.
Và những cái kinh nghiệm truyền đạt cho anh em để thực hiện tốt một số vấn đề.
Là trồng trọt, như là phát triển con gì, cây gì và làm ruộng.
Phải nắm chắc tình hình trong lịch, phải đảm bảo cho nó phù hợp.
Xã Hùng Lợi là một xã đặc biệt khó khăn trong chương trình 135 của Chính phủ.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước thì trong những năm gần đây.
Thì đối với xã Hồng Lợi thì cũng đã có sự đổi thay đáng kể.
Đặc biệt là về đời sống của con nhân dân được nâng lên đáng kể.
Có sự đổi thay đó thì cũng.

Với quan tâm chú trọng phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhiều chương trình dự án của tỉnh đã đầu tư thực hiện có hiệu quả vào vùng dân tộc thiểu số.
Cơ sở hạ tầng từng bước được hoàn thiện.
Đời sống vật chất tinh thần của đồng bào dân tộc được nâng lên.
Tỷ lệ hộ nghèo hàng năm trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số trong tỉnh đã giảm đáng kể.
Góp phần quan trọng vào chương trình mục tiêu quốc gia về nông thôn mới trên địa bàn tỉnh.
Đến hết năm.
2018, toàn tỉnh có 30 xã đạt chuẩn nông thôn mới, tăng 7 xã so với năm 2017.
Có 7 xã đạt từ 15 đến 18 tiêu chí, 80 xã đạt từ 10 đến 14 tiêu chí, 12 xã đạt từ 7 đến 9 tiêu chí.
Những kết quả này có sự đóng góp không nhỏ của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Họ thực sự là cầu nối giữa cấp ủy Đảng, chính quyền với nhân dân.
Công tác phát huy người có uy tín trong những năm qua thì được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh rất là quan tâm.
Đặc biệt là Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã phối hợp với lại Ban Dân tộc tỉnh cũng như là các ngành có liên quan.
Thường xuyên tổ chức lớp tập huấn, cung cấp các thông tin về phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Trên địa bàn tỉnh cho người có uy tín, thường xuyên tuyên truyền vận động người có uy tín.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Thực hiện các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước do Đảng, Nhà nước cũng như là Mặt trận Tổ quốc phát động.
Trọng tâm là cái cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, tích cực vận động nhân dân.
Thực hiện kiên cố hóa kênh mương, bê tông hóa đường giao thông nội đồng gắn với vùng sản xuất hàng hóa cũng như là.
Xây dựng nhà văn hóa gắn với sân thể thao.
Vận động trẻ em đến trường cũng như là xây dựng các khu dân cư tự quản.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng là thực hiện tốt cái công tác giám sát phản biện xã hội.
Đối với lại các cái cơ chế chính sách của nhà nước trong cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để công tác vận động phát huy vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số đạt hiệu quả thiết thực.
Cấp ủy chính quyền các địa phương trong tỉnh tiếp tục đổi mới hình thức vận động.
Phối hợp giữa những người có uy tín với cán bộ chính quyền địa phương trong công tác tuyên truyền, vận động.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, giảm nghèo bền vững, xây dựng đời sống văn hóa mới trong các bản làng.
Bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc, tạo điều kiện thuận lợi để người có uy tín tham gia hoạt động.
Đóng góp vào các phong trào thi đua yêu nước, giữ gìn an ninh trật tự và bảo vệ Tổ quốc.
Chúng tôi xác định là.
Tiếp tục thực hiện cái kết luận số 01 của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Về đổi mới nội dung, phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc các cấp trong công tác dân tộc.
Thì Mặt trận Tổ quốc tỉnh cũng đã bám sát cái kết luận này để triển khai thực hiện, hướng dẫn Mặt trận Tổ quốc các huyện, thành phố.
Đặc biệt là trong hàng năm thì có cái hướng dẫn công tác dân tộc để Mặt trận Tổ quốc các huyện thành phố triển khai thực hiện.
Tiếp tục thực hiện tốt cái chương trình phối hợp với ban dân tộc.
Của tỉnh trong cái thực hiện các cái cơ chế chính sách.
Trong cái việc mà tuyên truyền vận động người có uy tín.
Tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đóng góp của những người có uy tín luôn được cộng đồng các dân tộc trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đánh giá cao và ghi nhận.
Đóng góp của họ đối với cộng đồng đã trở thành những hình ảnh cao đẹp.
Tấm gương sáng.
Ở nơi họ sinh sống.
Người có uy tín thực sự là nòng cốt, là cầu nối giữa người dân với Đảng, với chính quyền.
Những đóng góp của họ thể hiện trên mọi lĩnh vực đời sống xã hội.
Gương mẫu, tận tụy, nói đi đôi với làm.
Đã góp phần thiết thực vào phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng, an ninh của địa phương.
Phóng sự phát huy vai trò người có uy tín trong xây dựng nông thôn mới.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Đã kết thúc chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.